Ubnd tỉnh Hà Giang vừa tổ chức hội chợ cam và các sản phẩm tiêu biểu tỉnh Hà Giang.
Tới dự có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương cùng lãnh đạo một số bộ ngành trung ương.
Đại sứ quán Hàn Quốc, Ba Lan, Ngân hàng Thế giới và Đại sứ Panama tại Việt Nam.
Hội chợ cam và các sản phẩm tiêu biểu của tỉnh là sự kiện quảng bá giới thiệu sản phẩm cam.
Và các sản phẩm chủ lực tiêu biểu của tỉnh tới người tiêu dùng, khách du lịch trong nước và quốc tế.
Đồng thời giúp kết nối các nhà sản xuất với hệ thống phân phối của các doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh Hà Giang.
Các doanh nghiệp trong cả nước sẽ tìm kiếm được cơ hội hợp tác đầu tư và kinh doanh lâu dài tại Hà Giang.
Góp phần nâng cao vị thế, uy tín cho sản phẩm cam và các sản phẩm nông sản tiêu biểu của tỉnh.
Việc chính thức khai trương sàn giao dịch thương mại điện tử tỉnh Hà Giang sẽ là cầu nối giữa người sản xuất, kinh doanh và người tiêu dùng.
Sàn có hỗ trợ thanh toán điện tử thông qua mã QR code, VNPay và tiến tới sẽ tích hợp công nghệ blockchain.
Để truy xuất nguồn gốc, xuất xứ hàng hóa. Hội chợ diễn ra trong 3 ngày từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 11.